Một nhóm đối tượng lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền tại khu đất trống trên địa bàn ấp Sơn Đông, xã Thanh Đức, huyện Long Hồ đã bị công an tỉnh Vĩnh Long triệt xóa, thu giữ nhiều tiền và tang vật.
Vào thời điểm trên, lực lượng công an đã bắt quả tang và tạm giữ được 5 đối tượng tham gia lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Lực lượng chức năng đã thu giữ một bộ dụng cụ dùng để chơi tài xỉu.
Số tiền 5 triệu đồng trên chiếu và tạm giữ trên người các đối tượng 34 triệu đồng.
Qua làm việc, trong số người tham gia đánh bạc này có người đến từ tỉnh Long An và Trà Vinh.
Lực lượng chức năng đang tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.